Mặc dù dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp trên toàn cầu, nhưng lượng khách du lịch nước ngoài vào Việt Nam vẫn có số lượng lớn.
Thành phố Hà Nội cũng đã có yêu cầu tăng cường kiểm tra các khách sạn, cơ sở lưu trú có người nước ngoài để chủ động phòng dịch bệnh.
Công tác này đang được lực lượng công an tích cực triển khai.
Ghi nhận của phóng viên trên địa bàn quận Hoàn Kiếm, một trong những điểm nóng du lịch của thủ đô.
Thời gian vừa qua, lực lượng công an liên tục tăng cường kiểm tra rà soát số lượng khách du lịch nước ngoài hiện đang lưu trú trên địa bàn.
Mục tiêu của việc kiểm tra rà soát này nhằm kịp thời phân loại điểm đến di chuyển của du khách trước khi đăng ký lưu trú tại khách sạn, nhà nghỉ, homestay.
khi tôi đến việt nam được nghe rất nhiều thông tin ở khách sạn chuyển đến về tình hình dịch bệnh
Các bạn cũng đã hỏi xem là khách liệu có đi qua vùng dịch hay không và đến từ.
Quốc gia nào để có biện pháp xử lý kịp thời nhất. Khi tôi đến Việt Nam, được nghe rất nhiều thông tin ở khách sạn chuyển đến về tình hình dịch bệnh. Tôi cũng đã biết về dịch bệnh từ trước khi đến Việt Nam. Trước tinh thần phòng chống dịch bệnh của Việt Nam, tôi cảm thấy rất an toàn khi du lịch tại đây.
Mặc dù ảnh hưởng của dịch nên lượng du khách đến Hà Nội giảm nhiều so với cùng kỳ năm ngoái.
Nhưng vẫn có hàng nghìn du khách nước ngoài tới tham quan thời điểm này.
Việc lọc ra được hành trình di chuyển đến và đi hàng ngày của du khách.
Sẽ giúp công an quận và các lực lượng chức năng sẽ có thêm nhiều biện pháp để chủ động trong công tác cách ly.
Kiểm tra phòng chống dịch COVID-19 cho du khách cũng như người dân.
Công an đã phối hợp chặt chẽ với cả ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Đó là vận động đôn đốc các cơ sở lưu trú trên địa bàn.
Thực hiện nghiêm túc việc khai báo tạm trú cho khách đến tạm trú tại cơ sở.
Phân tích kỹ các khách lưu trú đến từ các vùng dịch.
Và các nước mà đang có dịch bệnh bùng phát.
Với tình hình dịch bệnh phức tạp, mới đây thành phố Hà Nội đã ra quyết định đóng cửa tất cả các quán bar, karaoke đến hết tháng 3.
Bên cạnh đó thì người dân cần phải nâng cao ý thức tự phòng dịch.
Phối hợp với lực lượng chức năng để phát hiện, ngăn ngừa.
Khoanh vùng ngay những nguy cơ xâm nhập dịch bệnh có thể phát tán ra cộng đồng.